Lại vừa có thêm một vụ người nhà bệnh nhân hành hung, tấn công bác sĩ trong lúc khám chữa bệnh vừa diễn ra tại Hà Tĩnh.
Sự việc đã gây bức xúc và tâm lý hoang mang cho đội ngũ y bác sĩ đang công tác tại các bệnh viện hiện nay.
Đại diện Bệnh viện Đa khoa Hà Tĩnh cho biết, vào lúc 12 giờ đêm ngày 8 tháng 4.
Một người nhà bệnh nhân hiện chưa xác định danh tính đã đưa con nhỏ bị sốt cao vào khoa nhi của bệnh viện để khám bệnh.
Nhưng không có sự phối hợp với các bác sĩ và gây mất trật tự tại bệnh viện.
Lúc này, bác sĩ Nguyễn Đình Phi đang phụ trách khám bệnh tại khoa nhi, yêu cầu người nhà ra ngoài để các bác sĩ làm việc.
Thì bất ngờ bị người nhà bệnh nhân lao vào đánh vào mặt và đầu.
Lúc đó em Trần Nhật Giáp hiện là sinh viên trường Đại học Y khoa thành phố Vinh, Nghệ An, đang thực tập tại bệnh viện.
Đã vào can ngăn thì cũng bị người nhà của nạn nhân đánh vào mặt, dẫn đến ngất xỉu.
Hiện bác sĩ Phi và em Giáp đang được nằm điều trị.
Tại khoa ngoại chấn thương, nhưng sức khỏe vẫn chưa ổn định và có dấu hiệu buồn nôn, chóng mặt.
Ngay sau khi gây ra vụ việc, người nhà bệnh nhân đã ôm con ra khỏi bệnh viện.
Hiện công an thành phố Hà Tĩnh đã lập biên bản, kịp thời xử lý đối tượng hành hung bác sĩ theo pháp luật.